Tết chung ở bên ngoài. Tại bệnh viện 175, chương trình siêu thị mini Tết không đồng dành cho những bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Nằm viện dài ngày cùng lực lượng nhân viên y tế có hoàn cảnh khó khăn bắt đầu hoạt động vào sáng 20 tháng 1.
Đây là siêu thị cuối cùng trong chuỗi 32 siêu thị mini Tết không đồng mà công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG.
Phối hợp cùng với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm và Hội nữ doanh nhân tp Hcm, HAWI.
Tổ chức để tiếp sức bà con khó khăn, đón một cái Tết an vui và ấm áp.
Ngay trong ngày khai trương.
Siêu thị không đồng, nhiều bệnh nhân đang điều trị bệnh tại bệnh viện 175 hồ hởi lựa chọn những phần quà Tết.
Hầu hết khách hàng là bệnh nhân phải điều trị tại bệnh viện xuyên Tết, không có điều kiện mua sắm Tết.
Nên chọn mua những sản phẩm có thể ăn liền được để bồi bổ cho sức khỏe.
Siêu thị mini Tết không đồng tại Bệnh viện 175 sẽ hỗ trợ cho 750 bệnh nhân đón Tết tại bệnh viện.
Tôi xúc động lắm khi nhận được sự quan tâm của mọi người.
Ở đây một thân một mình, vừa buồn vừa tủi, nhưng nay được nhận quà thì an ủi được phần nào.
Trong dịp Tết năm nay, cô Nguyễn Thị Lương xúc động kể.
Ngoài hoàn cảnh của bệnh nhân, siêu thị còn phục vụ đối tượng cán bộ nhân viên y tế tham gia phòng chống dịch trong thời gian dài.
Chị Nguyễn Thị Loan, điều dưỡng bệnh nhân Covid-19 tâm sự.
Tôi tham gia chống dịch tại bệnh viện từ tháng 8 đến nay, dự kiến sẽ làm xuyên Tết luôn nên gia đình chưa kịp sắm sửa gì.
Cũng lâu lắm rồi chưa có thời gian đi siêu thị, nên hôm nay tôi rất hào hứng và muốn lựa thật nhanh để đem về làm quà cho chồng con.
Đây là món quà ý nghĩa nhất đối với nhân viên y tế như chúng tôi trong dịp cuối năm nay.
Trong những ngày cận Tết, đội ngũ y bác sĩ nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh không chỉ bận rộn trong điều trị.
Mà họ còn dành thời gian nghỉ ngơi để trang trí, mua quà Tết, thực phẩm, chuẩn bị cùng bệnh nhân vui xuân Nhâm Dần.
Thưa quý vị, những hành động thiết thực, nghĩa cử cao đẹp của các cá nhân, tập thể và chính quyền trong dịp Tết Nguyên đán trên đây.
Hẳn sẽ là những kỷ niệm vô giá, ấm áp và là động lực giúp các y.
Bác sĩ cùng với bệnh nhân tiếp tục cố gắng vượt qua giai đoạn khó khăn ở phía trước.
Nhân đây, thay mặt cho ekip những người làm chương trình, chúng tôi cũng xin gửi những lời chúc sức khỏe.
May mắn và an lành nhất đến các y bác sĩ vẫn đang ngày đêm chống dịch và những bệnh nhân đang kiên cường chiến đấu với virus corona.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin trưa ngày 27 Tết của kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.